Sáng nay tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị quân chính toàn quân 6 tháng đầu năm 2021. Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên.
Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương tới dự và chỉ đạo hội nghị. Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị. Tham dự hội nghị có Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Tổng tham mưu, Tổng cục Chính trị.
6 tháng đầu năm 2021, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo, chỉ đạo toàn quân đoàn kết thống nhất, vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ, tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác.
Toàn quân duy trì nghiêm chế độ trực sẵn sàng chiến đấu, quản lý chặt chẽ vùng trời, vùng biển, biên giới, nội địa, các địa bàn trọng điểm, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng đảm bảo an ninh an toàn Đại hội 13 của Đảng, bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp, nhiệm kỳ 2021-2026.
Quyết liệt trong phòng chống dịch COVID-19, xây dựng Đảng bộ quân đội trong sạch vững mạnh. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá cao Bộ Quốc phòng đã chuẩn bị kỹ lưỡng về nội dung, chương trình cho hội nghị lần này.
Thủ tướng nhấn mạnh, quân đội cần chủ động, sáng tạo trong thực hiện nhiệm vụ, phát huy tinh thần tự lực, tự cường, đoàn kết, chung sức, chung lòng trong cán bộ chiến sĩ, kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, gắn kết chặt chẽ, hài hòa, hợp lý, hiệu quả với phát triển kinh tế xã hội, giữ vững ổn định chính trị và môi trường hòa bình để phát triển đất nước, tích cực thể chế hóa, cụ thể hóa những điểm mới, nhất là nhận thức, tư.
Phòng an ninh trong nghị quyết Đại hội 13 của Đảng. Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình và dự báo chiến lược, chủ động tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước, xử lý hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ. Toàn quân duy trì nghiêm chế độ sẵn sàng chiến đấu, quản lý chặt chẽ vùng trời, vùng biển, biên giới, nội địa, không gian mạng, chăm lo xây dựng Đảng bộ quân đội trong sạch vững mạnh, tiếp tục đẩy mạnh hợp tác quốc tế và đối ngoại quốc phòng, tạo thế và lực để bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa. Quân đội tiếp tục.
Đóng vai trò đi đầu trong phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn và nhất là phòng chống dịch COVID-19, thực hiện chiến lược vaccine.
Trong chuyến làm việc tại tỉnh Đắk Lắk, sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác Trung ương đã đến thăm làm việc tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
6 tháng đầu năm 2021, mặc dù trong bối cảnh cùng cả nước ra sức phòng chống dịch COVID-19, nhưng lực lượng công an trong tỉnh Đắk Lắk vẫn triển khai đồng bộ các mặt công tác công an, góp phần kéo giảm 12,2% tội phạm hình sự.
Nhiều chỉ tiêu công tác đạt và vượt mức Bộ Công an giao, bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn, trật tự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026.
Tích cực ngày đêm thực hiện đạt tiến độ hai dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp, quản lý căn cước công dân được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích mà Công an tỉnh Đắk Lắk đạt được trong 6 tháng đầu năm 2021 trên tất cả các lĩnh vực.
Từ xây dựng Đảng bộ, xây dựng lực lượng, bảo đảm an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, đến xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Chủ tịch Quốc hội chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk trong thời gian tới tiếp tục kế thừa truyền thống anh hùng, phát huy những kinh nghiệm thành quả đã đạt được, không ngừng thi đua, sáng tạo để hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ được giao, trở thành điểm sáng trong lực lượng công an toàn quốc và luôn xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ công bố quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
chuẩn y Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, nhiệm kỳ 2020-2025. Tham dự hội nghị có Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, nhiệm kỳ 2015-2020, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã công bố quyết định số 132 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Ban hành ngày 22 tháng 6, chuẩn y Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, chủ nhiệm, Phó chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, nhiệm kỳ 2020-2025.
Tặng hoa chúc mừng các đồng chí thành viên Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu thời gian tới, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương phải luôn giữ vững tinh thần đoàn kết, nêu gương.
Phải thật sự là một tập thể vững mạnh, thống nhất ý chí, hành động, nghiêm túc chấp hành cương lĩnh chính trị, điều lệ Đảng, thường xuyên chú trọng đổi mới phương pháp, phong cách, lề lối làm việc, phát huy hơn nữa vai trò trách nhiệm của từng cá nhân.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương cần tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng.
Tạo sự chuyển biến sâu sắc về nhận thức và hành động của cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, ủy ban kiểm tra, tổ chức đảng, đảng viên, cán bộ chiến sĩ công an về công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng.
Qua đó góp phần quan trọng trong đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, tiêu cực, giữ gìn sự đoàn kết, thống nhất, kỷ luật, kỷ cương, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng, xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương và Đảng bộ các cấp công an trong sạch vững mạnh, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Trọng gửi lời cảm ơn quá trình cống hiến, đóng góp của các đồng chí nguyên chủ nhiệm, Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2015-2020.
Thay mặt Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra đã gửi lời cảm ơn và hứa sẽ tiếp thu, thực hiện nghiêm túc mọi ý kiến chỉ đạo của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Theo phương châm trách nhiệm, công tâm, đúng, nghiêm, chặt chẽ, thấu lý đạt tình, phấn đấu hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao trong lĩnh vực xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân và hoàn thành nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội 6 tháng đầu năm 2021.
Kiểm điểm việc triển khai thực hiện hai dự án và quán triệt triển khai luật cư trú năm 2020 trong lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Báo cáo 6 tháng đầu năm nêu rõ, kết quả thực hiện các nhiệm vụ công tác của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội cơ bản đều đạt chỉ tiêu yêu cầu đề ra. Đặc biệt là đã tham mưu với Bộ tổ chức lễ bấm nút.
Khai trương hệ thống và hội nghị tổng kết hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.
Lễ công bố vận hành chính thức hệ thống từ ngày 1 tháng 7 với sự tham dự chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương, sẵn sàng kết nối, chia sẻ để phục vụ xây dựng chính phủ điện tử, nền kinh tế số, xã hội số.
Chiến dịch cấp căn cước công dân đã được triển khai thực hiện quyết liệt, tạo hiệu ứng tốt về hình ảnh của lực lượng công an nhân dân, nhất là tinh thần trách nhiệm, nỗ lực hết mình, phát huy mọi nguồn lực sẵn có tại địa phương, có những giải pháp và cách làm sáng tạo, tận tụy phục vụ nhân dân.
Thay mặt đồng chí Bộ trưởng, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những cống hiến của hệ lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đối với ngành xã hội trong giai đoạn vừa qua. Trên tinh thần bản lĩnh sáng tạo, tiếp tục duy trì cho giai đoạn tiếp theo, đặc biệt từ giờ đến cuối năm 2021.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý, nhiệm vụ của Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đặt ra trong 6 tháng cuối năm phải làm sạch 100% các dữ liệu của toàn dân, kể cả những phát sinh mới và nuôi sống, cấp số định danh cho toàn dân từ khi sinh ra, thu nhận và cấp căn cước đủ 14 tuổi trở lên.
Song song với đó, phải đảm bảo an ninh an toàn nghiêm ngặt đối với các thiết bị đường truyền dữ liệu và từng con người tham gia, không được lơ là chủ quan bất cứ lúc nào.

Nhìn đến năm 2045, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Thưa quý vị, chỉ sau thời gian triển khai gần 2 năm với tinh thần khẩn trương, cấp bách.

Đơn giản hóa các thủ tục hành chính, giảm chi phí.